Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với 7 bị can.
Trong vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, gọi tắt là SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục đề nghị các bị can tự giác ra đầu thú.
Để hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu đang điều tra vụ án tham ô tài sản.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các đơn vị liên quan.
Ngày 25 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 7 bị can, nhưng các bị can đã bỏ trốn hoặc không biết rõ bị can đang ở đâu.
Bảy đối tượng bao gồm hai cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB Nguyễn Thị Thu Sương và Đinh Văn Thành.
Chiêm Minh Dũng, cựu Phó Tổng Giám đốc SCB, 4 thành viên Hội đồng Quản trị SCB.
Trầm Thích Tồn, Sun Henry Kajiang, Lam Lee George và Nguyễn Lâm Anh Vũ, cựu phó giám đốc chi nhánh Bến Thành SCB.
Ngày 29 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Đối với 7 bị can. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo để mọi cơ quan, tổ chức, cá nhân biết, phát hiện, bắt giữ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng yêu cầu các bị can tự giác ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng.
mọi thông tin cần thiết liên hệ điều tra viên hoàng hà số điện thoại chín mươi bảy ba trăm hai mươi một một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
097 321 1974, Phòng 2 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Mặc dù đang trong thời gian được hoãn chấp hành án phạt tù 27 tháng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Thế nhưng Trịnh Đức Hiếu, tức là Hiếu Hổ, ở thành phố Thanh Hóa vẫn tiếp tục phạm tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa tạm giữ.
Trước đó, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện và lập chuyên án đấu tranh với nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự do Trịnh Đức Hiếu cầm đầu.
Đây là đối tượng hình sự cộng cán đã có bốn.
Tiền án về các tội trộm cắp, hủy hoại tài sản, bắt giữ người trái pháp luật và cố ý gây thương tích.
Năm 2022, Trịnh Đức Hiếu bị tuyên án 27 tháng tù về tội cố ý gây thương tích, nhưng được hoãn chấp hành án để điều trị bệnh.
Trong thời gian hoãn chấp hành án, Hiếu đã đứng ra cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và nhờ một số đối tượng hình sự khác giúp mình trong việc thu lãi, nhắc lãi, thu nợ.
Với hình thức cho vay lãi suất thỏa thuận 5 đồng một triệu một ngày.
Chỉ tính từ năm 2022 đến khi bị bắt.
Hiếu đã cho ba người vay với tổng số tiền là 120 triệu đồng.
Qua đó thu lợi bất chính khoảng hơn 120 triệu đồng.
Sáng qua 8 tháng 11, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở lại phiên xét xử sơ thẩm đối với Lê Hồ Vũ, Nguyễn Chí Thiện, Li Changuan, quốc tịch Trung Quốc.
Kim Sun Sik, quốc tịch Hàn Quốc và Kang Seon Hak, quốc tịch Hàn Quốc.
Cùng với 17 đồng phạm về các tội vận chuyển trái phép chất ma túy, sử dụng con dấu hoặc là tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong nhiều ngày.
Theo cáo trạng, qua nhiều ngày theo dõi, ngày 19 tháng 7 năm 2020.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu kiểm tra xe container do tài xế Đoàn Văn Ngãi cầm lái tại cảng Cát Lái đang chuẩn bị làm thủ tục thông quan hàng hóa trên xe xuất khẩu đi Hàn Quốc.
Kết quả khám xét bên trong các kiện đá hoa được xếp trong container.
Cơ quan chức năng phát hiện thu.

Mở rộng điều tra, công an phát hiện hơn 60 kg ma túy đá.
Đồng thời bắt giữ Lê Hồ Vũ, Nguyễn Trí Thiện cùng với 7 người có liên quan khác.
Cáo trạng xác định là đường dây do người nước ngoài câu kết với người Việt Nam thực hiện tàng trữ.
Vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh.
Một phần tiêu thụ ở trong nước, một phần được vận chuyển ra Hàn Quốc để tiêu thụ.
Các bị cáo đã tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hơn 216 kg ma túy các loại.
Trong đó, cơ quan chức năng đã thu giữ 162 kg ma túy.
Số còn lại bị các bị cáo tiêu thụ chót lọt. Trong đó.
Trong số đó, Vũ là kẻ chủ mưu, cầm đầu sử dụng nhiều chứng minh thư giả để che giấu nhân thân.
Vận chuyển trái phép 168 kg ma túy.
Thiện tham gia vận chuyển trái phép 168 kg ma túy.
Lee Chen Guan vận chuyển trái phép hơn 39 kg ma túy.
Tàng trữ trái phép 14 kg ma túy.
Kim Sun Sik vận chuyển trái phép hơn 39 kg ma túy.
Kang Son Hak vận chuyển trái phép hơn 39 kg ma túy.
Bảy đồng phạm còn lại vận chuyển từ 1,6 kg ma túy các loại đến 97 kg ma túy các loại.
Mua bán từ 2 kg đến hơn 20 kg ma túy các loại.
Vụ án này đã từng được đưa ra xét xử ngày 11 tháng 8.
Tuy nhiên, sau một ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã quyết định hoãn phiên tòa.
Để tiếp tục điều tra bổ sung, thay đổi một số tội danh của các bị cáo có liên quan.
Vào chiều nay, phiên tòa chuyển sang.
Phần xét hỏi và các bị cáo đang trả lời các câu hỏi từ phía luật sư, viện kiểm sát và chủ tọa phiên tòa.
Thuê nhiều xe trên địa bàn rồi mang đi thế chấp cầm cố bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Một đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội bắt giữ.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo đối với những người đang kinh doanh dịch vụ cho thuê xe ô tô tự lái.
Giả là người có nhu cầu thuê xe tự lái.
Đối tượng Nguyễn Diên Phương đã lên mạng xem thông tin.
Trao đổi rồi thuê xe.
Mỗi chiếc xe được Phương thuê với giá từ 1,5 đến 1,8 triệu trên ngày.
Tuy nhiên, khi nhận được xe, đối tượng đã đem đi bán với mức giá lên đến hàng trăm triệu đồng.
Để có thể thuê được nhiều xe, đối tượng đã rất tinh vi khi chuẩn bị giấy tờ.
Và thay đổi địa điểm thuê nhằm tránh bị phát hiện.
Do mình cũng nợ nần nhiều nên là cũng vay mượn, cũng không có chỗ vay mượn.
Nên là mình không.
Mình cũng nghĩ quẩn không có cái cách nào.
Nên là mình muốn gỡ tội nên là càng gỡ thì nó lại càng thua càng sâu.
Nên là mình có đi thuê xe để đi cắm.
Mình cũng đầu tiên là có giấy tờ thật.
Còn sau đến lúc mình hết giấy tờ thì mình có làm giấy tờ giả trên mạng.
Xe tổng cộng là đến thời điểm hiện tại là 8 xe.
Và tôi vừa cắm vừa bán.
Và tất cả trên các địa bàn Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ba Đình, Hà Nội.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Diên Phương.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, thời điểm cuối năm, nhu cầu thuê xe lớn.
và thủ tục đơn giản.
Nên rất nhiều đơn vị cá nhân có thể sập bẫy các đối tượng này.
Đối với những các hộ kinh doanh, đối với cá nhân mà cho thuê xe tự lái.
Thì cần phải xác minh kỹ các thông tin của người đến thuê xe.
Khi mà cho thuê xe thì cần thiết.
Phải lắp thêm các cái thiết bị định vị.
Để giám sát cái lộ trình di chuyển của các người thuê xe.
Trong quá trình điều tra thì cơ quan chức năng cũng thấy là.
Thủ tục cho thuê xe thì quá dễ dàng.
Nên các đối tượng dễ lợi dụng vào cái thủ tục đơn giản đó.
Để thuê xe và mang đi cầm cố chiếm đoạt.
Của các cơ quan, các doanh nghiệp cá nhân cho thuê xe.
Xe là một cái tài sản phải đăng ký.
Quyền sở hữu.
Do đó là khi thực hiện cái thủ tục mà mua bán sang tên cái chiếc xe đó.
Thì phải có cái việc là ký kết hợp đồng mua bán, chuyển nhượng xe.
Do đó phải cần có chữ ký của chủ sở hữu.
Thông thường các đối tượng chỉ thực hiện cái thủ tục cầm cố thôi.
Còn những cái đối tượng mà đã có cái mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngay từ ban đầu.
Thì có thể dùng những cái thủ đoạn tinh vi hơn như là làm giả giấy đăng ký xe.
Nên là những cái giao dịch mà mua bán với những cái đối tượng không phải chủ sở hữu.
Thì sẽ không có hiệu lực pháp luật.
Theo quy định.
Tại Bộ luật Dân sự năm 2015.
Trên thực tế, việc cho thuê xe ô tô tự lái là hình thức kinh doanh gặp nhiều rủi ro.
Và đa phần khi bắt giữ được kẻ lừa đảo.
Thì toàn bộ số tiền chiếm đoạt đã bị tiêu hết.
Và khi đó, thiệt hại thuộc về phía người cho thuê và người cầm cố mua xe.
Vì vậy, mỗi chủ sở hữu khi cho thuê, cho mượn.
Cần phải nâng cao cảnh giác, tránh sập bẫy các đối tượng xấu mà mất mát tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Công Lập.
Sinh năm 1997, trú tại phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 22 tháng 10, sau khi nhậu xong.
Lập cùng ba người bạn đến quán karaoke.
Đến gần 1 giờ dạng sáng ngày 23 tháng 10 thì ra về.
Do bực tức trước đó về thái độ của nhân viên quán.
Nên Lập đã mang theo hai khẩu súng quay lại quán rượt đuổi.
Đe dọa làm mọi người hoảng loạn.
Sau đó bắn một phát súng xuống đất rồi bỏ về.
Lo sợ bị công an phát hiện nên Lập đã gửi hai khẩu súng cho bạn.
Ở xã An Bình, huyện Long Hồ cất giấu.
Tuy nhiên, khi bị cơ quan công an mời làm việc.
Thì bạn của Lập đã tự nguyện giao nộp hai khẩu súng và 6 viên đạn.
Kết quả giám định hai khẩu súng và 6 viên đạn trên.
Là loại đồ chơi nguy hiểm.
Ngày hôm qua 8 tháng 11, Công an phường 6.
Quận Tân Bình, tp hcm.
Đang lập hồ sơ làm rõ vụ cháy căn nhà.
Xảy ra trên địa bàn.
Nghi là do người tâm thần phóng hỏa.
Khoảng 12 giờ trưa cùng ngày.
Lửa bốc lên từ căn nhà số 51.
Đường Dân Chí, phường 6, quận Tân Bình.
Phát hiện vụ việc, người dân đã hô hoán.
Tìm cách tiếp cận dập lửa.
Tuy nhiên, do khói lửa bốc lên từ bên trong căn nhà.
Khóa cửa nên việc khống chế ban đầu gặp khó khăn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình.
Nhận tin báo đã huy động nhiều phương tiện.
Các cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Dập tắt đám cháy sau đó ít phút.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường 6 cho biết.
Ban đầu xác định năm thanh niên sống trong căn nhà trên.
Là người gây ra cháy.
Sau đó anh này thoát ra ngoài.
Và công an đang tìm hiểu để làm rõ.
Người này từng được đưa đi điều trị bệnh tâm thần.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra.